đó là vào tháng năm năm hai nghìn mười năm con gái ông đi học về và bị một người lạ mặt bắt cóc bán sao trung quốc
con gái ông khi đó mới mười sáu tuổi

mất cả nam không làm gì được

885 vụ mua bán người với 1.158 đối tượng, lừa bán 2.319 nạn nhân. Đáng lo ngại, số nạn nhân bị lừa bán sang Trung Quốc chiếm 75%, Lào và Campuchia là 11%, còn lại bị bán sang các nước khác thông qua đường.

Cả năm không làm gì được. Thì một tháng trời cho đến ngày mùng 9 tháng 5 thì mới nghe tin là đứa con nó ở bên của Đông Trung Quốc mới điện sang. Thì cái lúc đó rồi mình có phải con chim mày có kính có lông mà mình bay ở đâu đi mình kiếm.
Thủ đoạn của các đối tượng mua bán người không hề mới.
Chúng thường lợi dụng hoàn cảnh gia đình, kinh tế khó khăn, trình độ nhận thức còn hạn chế của một số phụ nữ, trẻ em để dụ dỗ lừa gạt.
Sau đó mua bán sang nước ngoài.
Các nạn nhân bị bán sang nước ngoài vì nhiều mục đích khác nhau như bóc lột tình dục, hôn nhân trái pháp luật, thậm chí là bóc lột sức lao động.
Đáng chú ý, với thủ đoạn hoạt động của tội phạm mua bán người ngày càng tinh vi, xảo quyệt, có sự cấu kết giữa các đối tượng cả trong và ngoài nước.
Việc lừa bán phụ nữ trẻ em ra nước ngoài hầu hết là các tổ chức đường dây họ cấu kết rất chặt chẽ với các đối tượng trong và ngoài nước.
Để coi như là vận chuyển tuyển mộ rồi đồng thời là đưa qua các đường tiểu ngạch khác nhau, ví dụ qua các cửa khẩu như Móng Cái, các cửa khẩu ở Lạng Sơn hoặc Lào Cai.
Một loạt các địa phương ở biên giới phía Bắc chúng ta đã tiếp nhận, phải tiếp nhận rất nhiều, chẳng hạn như Quảng Ninh, rồi Hà Giang.
Rồi Lào Cai, rồi vân vân và nhiều tỉnh khác mà chúng ta có lúc là họ trao trả chúng ta mấy chục nạn nhân bị mua bán trở về.
Trong 5 năm qua, Bộ Công an đã khởi tố 1.021 vụ án, 2.035 bị can. Số nạn nhân bị mua bán và nghi bị mua bán là 3.090 người.
Mua bán người thực trạng đã xảy ra rất nhiều năm, thế nhưng vẫn luôn là vấn đề nhức nhối.
Vì vậy, bên cạnh công tác đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an, thì các ban ngành, các tổ chức xã hội cũng cần tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người, đặc biệt là người dân các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Một chiếc xe tải bất ngờ tông vào nhiều xe máy đang đứng chờ đèn đỏ khiến cho hàng chục người bị thương. Vụ việc xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại khu vực dốc cầu Nguyễn Trung Trực, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vào thời điểm trên, xe tải biển kiểm soát 67C 03305 do tài xế Phan Hoàng Nhã chú tỉnh Sóc Trăng điều khiển trên tuyến quốc lộ 91 theo hướng Long Xuyên đi Châu Đốc.
Khi vừa xuống dốc cầu Nguyễn Trung Trực thì bất ngờ gặp sự cố rồi va chạm với 6 xe máy đang dừng đèn đỏ phía trước, rồi tiếp tục chạy được khoảng 500 mét thì va chạm với hai xe máy khác.
Hậu quả tại hiện trường 8 xe máy bị hư hỏng nặng và 10 người bị thương được đưa đi cấp cứu, trong đó có 4 người bị thương nặng.
Tại cơ quan công an, tài xế Nhã khai nhận trên xe tải có chở khoảng 12 tấn hàng từ Sài Gòn đi Phú Quốc.
Khi vừa xuống dốc cầu Nguyễn Trung Trực thì xe bất ngờ mất phanh lao vào xe máy phía trước.
Thưa quý vị, chúng tôi nhận được thông tin mới nhất về siêu bão Mangkhut.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay 14 tháng 9, vị trí tâm siêu bão ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 125,7 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon của Philippines khoảng 360 km.
Về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17, tức là từ 200 đến 220 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, siêu bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Như vậy, đến khoảng trưa và chiều mai, siêu bão sẽ đi vào khu vực đông bắc của Biển Đông.
Đến 13 giờ ngày 15 tháng 9, vị trí tâm siêu bão ở vào khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 119,7 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Tây Bắc đảo Lưu Dông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 15, giật trên cấp 17.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 400 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 200 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm nay 14 tháng 9, ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông có mưa bão và gió mạnh dần lên cấp 11, cấp 12.
Từ sáng mai 15 tháng 9 tăng lên cấp 14, cấp 15, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Cảnh báo khả năng cao bão sẽ ảnh hưởng trực.
Tiếp đến Vịnh Bắc Bộ trong khoảng ngày 16, 17 tháng 9 và ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta trong khoảng ngày từ 17 đến 18 tháng 9.
Hoàn lưu bão gây mưa rất to cho Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ 17 đến 19 tháng 9.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Xuân Tứ, sinh năm 1957.
Hộ khẩu thường trú tại Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Đình Hưng, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại đội 10, thôn Hoàng Nghĩa, xã Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Và đối tượng Đặng Hữu Vương sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Viêm Trung, xã Điện Ngọc, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21 667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 14 tháng 9.
Trong những ngày tới, thời tiết tại các khu vực phía Tây Bắc Bộ tiếp tục có mưa vài nơi, ngày nắng.
Từ ngày 17, do ảnh hưởng của siêu bão Măng Khuốt nên sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến trong khoảng từ 21 đến 33 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới, mưa sẽ tạm thời gián đoạn, ban ngày trời nắng với nhiệt độ tăng trở lại mức là 31 đến 34 độ.
Và theo nhận định, khoảng từ đêm ngày 16, khu vực sẽ bước vào một đợt mưa rông diện rộng do ảnh hưởng của siêu bão Mangkhut.
Vùng ven biển sẽ có mưa rông đầu tiên, sau đó thì sẽ lan nhanh ra toàn khu vực.
Ngày 17 được nhận định là mưa đỉnh điểm với nhiều điểm mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to kèm theo rông lốc và gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức lưu ý, đề cao cảnh giác và có biện pháp ứng phó kịp thời với siêu bão.
Bà con tại vùng núi cao thì cần đề phòng với khả năng lũ quét, sạt lở đất đá nguy hiểm.
Tại Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, vào ngày mai, thời tiết cũng chưa có biến động đặc biệt.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ trưa chiều trong khoảng là từ 32 đến 34 độ, mưa chỉ xuất hiện vài nơi vào lúc chiều tối.
Sau đó cũng do ảnh hưởng từ hoàn lưu xa của cơn bão số 6, khu vực ven biển sẽ lác đác có mưa rào rải rác.
Từ ngày 17 và ngày 18, khu vực sẽ có mưa rào và dông nhiều nơi, đặc biệt là Thanh Hóa và Nghệ An sẽ có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, đáng chú ý là với gió Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Các tỉnh phía Nam sẽ có mưa rông rải rác về lúc chiều tối trong ngày 15.
Những ngày tiếp theo, khi cơn bão số 6 tiến gần hơn vào đất liền.
Thì hoàn lưu xa của cơn bão này cũng sẽ mang mưa rào đến cho khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Nên nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên, do gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh trong 3 ngày tới.
Nên thời tiết sẽ có mưa rào và rông rải rác, tập trung nhiều hơn tại phía nam Tây Nguyên.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Về đêm đến sáng, nhiệt độ giảm xuống còn từ 20 đến 23 độ, trời mát mẻ.
Khu vực Nam Bộ nằm ở rìa phía Nam.
Của hệ thống gây mưa trên với gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong 3 ngày tới, khu vực có mưa rào và rông nhiều nơi.
Nhiều điểm mưa vừa, có nơi mưa to kèm theo rông sét, gió mạnh.
Nên nhiệt độ trong những ngày tới sẽ giảm nhẹ từ.

làm biểu diễn tự do

cô ấy là người bạn và bạn bill biden
trong mười hai ngày truyền tin giới thiệu từ sách phải cho cho chuỗiti

chúng tôi giao diễn dịch trong hàng một trăm linh triệu đồng